Đoàn công tác của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã có cuộc đối thoại và làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Về tiến độ thực hiện nghị quyết số 42 của Chính phủ về các biện pháp hỗ trợ người dân gặp khó khăn do đại dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Tại buổi làm việc, tỉnh Đắk Lắk đã chia sẻ một số khó khăn vướng mắc trong quá trình triển khai nghị quyết số 42 của Chính phủ.
Tính đến ngày 19 tháng 5, tỉnh đã tiến hành giả soát và lập danh sách hơn 345.000 người với số tiền đề nghị hỗ trợ hơn 298 tỷ đồng.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, địa phương mới chi trả cho hơn 5.600 đối tượng người có công với cách mạng với số tiền 8,5 tỷ đồng.
Hơn 4.200 đối tượng bảo trợ xã hội với số tiền hơn 6,3 tỷ đồng.
Đối tượng thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo đang được các địa phương thẩm định để trình Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt danh sách và hỗ trợ kinh phí.
Đối tượng là người bán vé số dạo đã lập danh sách cho 1.405 người, trong đó đã chi hỗ trợ cho 129 người.
Với tiến độ này, Đắk Lắk xếp thứ 60 trong tổng số 63 tỉnh, thành phố trong cả nước chậm thực hiện việc chi trả tiền hỗ trợ cho các đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.